Nhân dịp Tết cổ truyền Canh Tý năm 2020 và kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Trung Quốc.
Ngày 18 tháng 1, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã tiến hành điện đàm.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc mừng Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc.
Về những thành tựu trong xây dựng, phát triển đất nước và đi sâu cải cách mở cửa trong thời gian qua.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, trải qua 70 năm kể từ khi hai nước thiết lập.
Quan hệ ngoại giao đến nay, mặc dù có những lúc thăng trầm, nhưng thực tiễn lịch sử đã cho thấy.
Hữu nghị và hợp tác luôn là dòng chảy chính trong quan hệ hai đảng, hai nước.
Khẳng định chiến lược toàn diện là phù hợp với nguyện vọng thiết tha và lợi ích căn bản của nhân dân hai nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cho rằng hai bên cần gìn giữ tốt đẹp truyền thống hữu nghị.
Đẩy mạnh hợp tác thực chất cùng có lợi trên tất cả các lĩnh vực, tăng cường giao lưu nhân dân.
Tạo nền tảng xã hội vững chắc cho quan hệ song phương, kiên trì thông qua các biện pháp hòa bình.
Để xử lý thỏa đáng những vấn đề còn tồn tại trong quan hệ giữa hai nước.
Trên cơ sở nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Qua đó thúc đẩy quan hệ Việt Trung phát triển ổn định, lành mạnh vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển trong khu vực và trên thế giới.
Thay mặt Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc, Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Chúc mừng nhân dân Việt Nam nhân dịp Tết Nguyên đán 2020.
Chúc mừng những thành tựu to lớn mà nhân dân Việt Nam đã đạt được từ Đại hội 12 đến nay.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình khẳng định Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc.
Hết sức coi trọng quan hệ láng giềng hữu nghị truyền thống với Việt Nam.
Sẵn sàng cùng với Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam tăng cường sự tin cậy chính trị.
Thúc đẩy hợp tác thực chất và hiệu quả trên các lĩnh vực, mang lại lợi ích thiết thực cho người dân hai nước.
Đẩy mạnh giao lưu nhân dân, tạo nền tảng dân ý vững chắc cho quan hệ hai nước.
Khẳng định Trung Quốc sẽ tích cực ủng hộ Việt Nam hoàn thành tốt nhiệm vụ.
ủy viên không thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Và Chủ tịch Luân phiên ASEAN 2020.